Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng đã dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.